3 ngày sau khi về đến Vịnh Cam Ranh, Khánh Hòa, sáng nay tàu ngầm 187 Bà Rịa Vũng Tàu đã chính thức cập cảng Lữ đoàn 189 Hải quân.
Trước đó, tàu đã được hoàn thiện thao tác kỹ thuật để rời khỏi tàu vận tải Rondopstom, lai dắt an toàn vào quân cảng.
Đóng tại nhà máy Admiralty Saint Petersburg của Nga, tàu 187 được hạ thủy và kiểm tra toàn diện trên biển Baltic.
Bàn giao kỹ thuật vào cuối năm 2016 trước khi lên đường về Việt Nam.
Tàu có lượng giãn nước lớn, di chuyển êm, có thể hoạt động độc lập nhiều ngày đêm dưới độ sâu để phục vụ công tác huấn luyện, nâng cao sức chịu đựng cho thủy thủ.
Tàu 187 về tới Cam Ranh đánh dấu bước hoàn thành lộ trình tiếp nhận, quản lý, sử dụng 6 tàu ngầm lớp Kilo 636 biên chế cho Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Dự kiến sau Tết Nguyên đán 2017, Quân chủng Hải quân sẽ tổ chức lễ thượng cờ cho các tàu 186 Đà Nẵng và 187 Bà Rịa Vũng Tàu.